Quản lý xuất xứ các loại hàng hóa hay là việc vận chuyển các loại hàng hóa trái phép, hàng hóa vật liệu tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ dẫn tới nhiều vụ việc gây thiệt hại lớn về kinh tế. Bởi vậy, yêu cầu về quản lý loại hình này hiện nay là cấp bách và mới đây, quy định việc cung cấp thông tin khi gửi hàng hóa qua xe khách theo Nghị định 47/2022 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 10/2020 của Chính phủ.
Quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải bằng ô tô có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 tới đây.
Đang nhận được sự quan tâm của đông đảo cộng đồng mạng.
Gửi hàng hóa qua xe khách đã trở thành một trong những kênh vận chuyển quen thuộc của không ít người dân từ lâu nay.
Tuy nhiên, hình thức vận chuyển hàng hóa này đã đặt ra những vấn đề bất cập cần tăng cường quản lý.
Do đó, thông tin về việc khi gửi hàng hóa qua xe khách phải cung cấp đầy đủ chính xác 6 thông tin.
Hiện đang thu hút được sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng.
Cụ thể, khi nhận hàng hóa ký gửi theo xe ô tô mà người gửi không đi theo xe.
Thì phải yêu cầu người gửi hàng hóa cung cấp đầy đủ chính xác các thông tin về tên hàng hóa.
Cân nặng nếu có, họ và tên, địa chỉ, số chứng minh thư nhân dân hoặc số thẻ căn cước công dân.
Số điện thoại liên hệ của người gửi và người nhận.
Việc cung cấp đầy đủ thông tin như vậy, liệu có xảy ra việc lộ lọt thông tin cá nhân của người gửi và người nhận không?
Thiết nghĩ cần tính toán phương án bảo mật thông tin cho phù hợp.
Nếu không có giải pháp quản lý, bảo mật thông tin thì việc lộ lọt thông tin cá nhân là điều không tránh khỏi.
Quản lý hàng hóa gửi theo xe khách là rất cần thiết.
Tuy nhiên, việc bảo mật thông tin hay việc kiểm soát thông tin chính xác hay không cũng cần phải có biện pháp giải quyết.

Việc quản lý nhà nước trong hoạt động vận tải là đặc biệt cần thiết.
Nhằm ngăn chặn tình trạng vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng cấm vận chuyển.
Tuy nhiên, vấn đề được đông đảo cư dân mạng đặt ra là cần phải có biện pháp để quản lý.
Bảo mật thông tin cá nhân của người gửi và người nhận.
Theo quan điểm của không ít cư dân mạng, việc gửi hàng qua xe khách là dịch vụ tiện lợi.
Nhưng những bất cập mà loại hình này mang lại cũng không hề nhỏ, rất khó kiểm soát.
Việc gửi và nhận hàng trên các chuyến xe khách hiện đều rất đơn giản.
Chủ yếu dựa vào uy tín của nhà xe và thỏa thuận miệng giữa đôi bên.
Và không chịu bất kỳ ràng buộc về mặt thủ tục hóa đơn chứng từ nào.
Do đó, để đưa được quy định về gửi hàng hóa qua xe khách đi vào cuộc sống.
Phát huy được ưu điểm mà loại hình này mang lại, đã có không ít quan điểm của cư dân mạng.
Được đưa ra nhằm giúp các cơ quan quản lý áp dụng.
Khi đưa vào thực tế hoạt động. Nên áp dụng việc mã hóa thông tin.
giang bố trách nhiệm tránh lộ lọt thông tin
Tốt hơn. Hơn nữa, cần luật hóa việc bảo mật thông tin cá nhân.
bạn nghĩ sao về vấn đề này
hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi
trên fanpage truyền hình công an nhân dân
Quan tới công tác bảo mật thông tin cá nhân. Bạn nghĩ sao về vấn đề này? Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân, A truyền hình Công an.